Công tác công an, Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an đã triển khai công tác đảm bảo trang bị và kho vận kịp thời theo phương châm chủ động, hiệu quả, tiết kiệm và hiện đại, đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công tác đấu thầu mua sắm tập trung thực hiện đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương cần đổi mới tư duy công tác hậu cần, tài chính nói chung.
Hậu cần phải đi trước một bước, mua sắm các trang thiết bị phải đồng bộ, hiện đại và đi trước để làm chủ khoa học công nghệ, tranh thủ sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương và các nguồn lực hợp pháp khác, rà soát, đánh giá đúng hiện trạng trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ hiện có, chủ động đề xuất các danh mục ưu tiên cần đầu tư, tăng cường công tác chỉ đạo, quan tâm, củng cố lực lượng tham mưu, nâng cao chất lượng quản lý tài sản.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các địa phương tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn việc quản lý, sử dụng trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tổ chức các lớp tập huấn, đặc biệt là công tác sử dụng khi trang bị cho công an các địa phương, tập trung thanh xử lý các loại phương tiện, vật tư kỹ thuật không đảm bảo, kịp thời đề xuất xử lý, bổ sung, đảm bảo công tác chiến đấu của lực lượng.

Phú Thọ đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tham gia nhiều đợt tấn công chấn áp tội phạm.
Tuần tra kiểm soát ở các địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm kinh tế, chính trị, xã hội.
Các chuyến hàng đặc biệt, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước về thăm và làm việc tại Phú Thọ.
Các lễ hội, hoạt động văn hóa thể thao cùng toàn lực lượng góp phần phục vụ có hiệu quả.
nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của tỉnh.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Hàng năm có hàng trăm tập thể cá nhân lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh khen thưởng.
Nhiều năm liền, đơn vị đạt danh hiệu quyết thắng.
Là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung với tính chất cơ động nhanh.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Ninh Bình đã không ngừng trưởng thành lớn mạnh.
Trong thời gian tới, với niềm tự hào, lòng tin và sự nỗ lực cố gắng không ngừng.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục phấn đấu.
Rèn luyện trưởng thành lớn mạnh, đoàn kết, khắc phục khó khăn gian khổ.
Thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần cùng lực lượng công an toàn tỉnh.
Bảo đảm tốt an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Xứng đáng với niềm tin của cấp ủy, chính quyền, của Đảng ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh, của các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân.
Để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần vào những chiến công chung của toàn lực lượng.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Sơn La trong thời gian qua.
Luôn chú trọng công tác xây dựng và huấn luyện lực lượng cảnh sát cơ động.
Không quản nắng mưa ngày đêm luyện tập, coi đây là nhiệm vụ quan trọng xây dựng lực lượng công an.
Trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thao trường, bài tập vượt vật cản tổng hợp 18 vật cản.
Sơn La là một trong những địa phương đầu tiên trên cả nước đưa vào xây dựng thao trường tập luyện cho cán bộ chiến sĩ.
Theo tiêu chuẩn do Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quy định.
Dưới thời tiết oi nóng của những ngày mùa hè, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ không quản ngại thời tiết khắc nghiệt.
Để rèn luyện ý chí và sự quyết tâm.
Tôi thấy những bài tập này cũng rất là khó, nhưng mà được sự quan tâm huấn luyện của các cán bộ.
Và chúng tôi đã vượt qua được.
Tôi thấy những bài tập này sẽ giúp ích cho chúng tôi trong quá trình công tác huấn luyện cũng như chiến đấu sau này.
Cái vật cản nó sẽ thay đổi liên tục và nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái quá trình vận động của cán bộ chiến sĩ.
Chính vì vậy mà trong cái quá trình huấn luyện đòi hỏi cán bộ chiến sĩ là phải.

các cán bộ chiến sĩ phải phân bổ được cái vật cản của các cán bộ chiến sĩ
Sức bền để mà làm sao tập trung để vượt qua được hết đủ cái 18 vật cản này.
Đảm bảo đúng theo cái kỹ thuật mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động ban hành.
Với tinh thần chủ động chiến đấu, từ năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát cơ động đã tổ chức 4 lớp huấn luyện nâng cao.
Cho gần 800 cán bộ chiến sĩ thực hiện luyện tập, diễn tập 5 tình huống, 900 ca tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt đã trực tiếp tham gia thực hiện các phương án đấu tranh với tội phạm ma túy.
Để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả công tác huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thì trước hết thì theo tôi là chúng ta phải bám sát các cái chương trình theo cái đúng hướng dẫn chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cái thứ hai nữa là phải tiếp tục nâng cao về cái chất lượng của đội ngũ giáo viên, huấn luyện viên.
Và cái thứ ba nữa là tiếp tục đề xuất với
Các cấp có thẩm quyền để trang cấp các loại vũ khí, trang bị, công cụ hỗ trợ để phục vụ trong tác huấn luyện.
Và chúng ta phải thường xuyên sử dụng và phát huy hiệu quả cái mô hình thao trường, bãi tập mà đã được đầu tư trang bị xây dựng tại đơn vị.
Cùng với đó là cũng phải thường xuyên động viên, rồi hướng dẫn, rồi uốn nắn cán bộ chiến sĩ tham gia công tác huấn luyện một cách nghiêm túc và có chất lượng.
Với tinh thần quyết tâm, vượt nắng, thắng mưa, nỗ lực học tập, rèn luyện, các cán bộ chiến sĩ luôn nghiêm túc tuân thủ điều lệnh công an nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật, chấp hành tốt nội quy, bảo đảm an toàn về người, vũ khí, trang thiết bị phương tiện trong quá trình huấn luyện.
Tích cực rèn luyện, vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, không quản ngại nắng mưa, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao. Thưa quý vị, công an xã thị trấn là cấp cơ sở quan trọng trong hệ thống hành chính, là nơi.
ngày càng làm tốt tình hình đảm bảo an ninh trực tượng trên địa bàn